Công an huyện Krông Năng của tỉnh Đắk Lắk đang điều tra làm rõ vụ việc xe đưa đón học sinh không đóng cửa.
Khiến một em học sinh lớp 6 rơi xuống đường bị xe cán tử vong.
Thông tin ban đầu, ông Trần Văn Liều, trú tại huyện Krông Năng, ký hợp đồng với trường trung học cơ sở Ama Thang Lơn.
Làm dịch vụ lái xe đưa đón học sinh.
Vào khoảng 12 h 20 phút ngày 2 tháng 11, xe chở 30 học sinh tới trường trung học cơ sở Ama Trang Lương.
Trong quá trình di chuyển, tài xế quên đóng cửa xe nên khi đến đoạn đường thuộc thôn Ea Sim, xã Dilia.
Thì em Nguyễn Gia Hưng, học sinh lớp 6C trường trung học cơ sở Ama Trang Lương, đứng gần cửa đã bị ngã xuống đường.
Ngay sau đó bánh sau của chiếc xe đưa đón học sinh này đã cán qua người khiến em tử vong tại chỗ.